Nhiều năm trở lại đây, tình trạng lao động xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc diễn ra phổ biến tại Bắc Kạn.
Từ năm 2014 đến nay, toàn tỉnh Bắc Kạn có gần 3.500 người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động.
Trong đó rất nhiều trường hợp bị phía Trung Quốc bắt giữ, thậm chí bị truy tố và tuyên án tù giam.
Tình trạng này đang là vấn đề nóng bỏng và ảnh hưởng đến nhiều gia đình tại Bắc Kạn.
Năm 2016, cùng với một số người trong thôn, vợ chồng chị Trần Thị Trâm và anh Trần Văn Tin ở xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể bỏ nhà sang lao động chui ở Trung Quốc.
Mấy tháng đầu, vợ chồng được chủ lao động trả lương đầy đủ.
Nhưng bất ngờ, lúc đang làm việc thì cơ quan chức năng của Trung Quốc ập vào kiểm tra.
Do là lao động chui nên họ cùng 5 người khác trong thôn bị bắt và phạt tù giam.
Tiền mất, bản thân phải cải tạo bên nước bạn.
Những ngày đi lao động chui nơi xứ người.
Là những ngày mà đôi vợ chồng này không thể nào quên.
Thì anh em mình rủ nhau đi thôi. Đấy, nghe tiếng bảo là bên kia kiếm tiền không dễ hơn. Thì anh em mình rủ nhau mà đi sang Trung Quốc làm thử xem. Bây giờ thì em không dám đi rồi, bị nhốt tù thì không dám đi. Tại Bắc Kạn, từ năm 2014 đến nay, trong số gần 3.500 người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Bốn trường hợp đã bị cơ quan chức năng của Trung Quốc truy tố, tuyên phạt tù có thời hạn.
Nhiều trường hợp gia đình nạn nhân phải mất tiền chuộc mới được trả về địa phương.
Một số trường hợp khác ốm đau không được chăm sóc y tế.
Có nhiều cái rủi ro.
Thứ nhất là về cái tính mạng của họ bên kia thì không được đảm bảo.
Thứ hai là cái lao động việc làm thì nó chỉ là mùa vụ.
Cũng qua môi giới cho nên là sang đấy thì cũng có người có công ăn việc làm tử tế.
Nhưng cũng có trường hợp là cũng chỉ bị lừa rồi.
Khi mà đến cái kỳ mà được nhận lương thì có thể là sẽ bị những đối tượng môi giới hoặc là những cái phần tử khác nó đến dọa dẫm rồi lừa lấy.
Với lời quảng cáo mức lương hấp dẫn của các đối tượng môi giới hoặc lao động chui từ Trung Quốc trở về.
Nhiều người sẵn sàng bỏ quê hương ra đi.
Tuy nhiên, theo các nhân chứng trở về từ Trung Quốc kể lại.
Sang bên đó lao động chui, họ thường bị bóc lột sức lao động, không được trả lương.
Thậm chí bị lực lượng chức năng nước sở tại truy quét và có thể bị giam giữ bất cứ lúc nào.